Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 20 tháng 2 tới ngày 26 tháng 2 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc tại tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau. Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga thăm chính thức Việt Nam. Phiên họp thứ 7 của Ủy ban Thường vụ Quốc
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc tại tỉnh Bạc Liêu, kiểm tra tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khen ngợi Bạc Liêu sau 20 năm tái lập tỉnh, đến nay đã và đang có những bước phát triển rất đáng ghi nhận.
Năm 2016, trong bối cảnh còn nhiều khó khăn thách thức, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã nỗ lực phấn đấu, đạt được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Tổng sản phẩm trong tỉnh tăng 5,38% so với cùng kỳ.
Về một số mục tiêu, định hướng phát triển của tỉnh Bạc Liêu trong thời gian tới, Tổng Bí thư đề nghị Bạc Liêu phải chú trọng hơn nữa việc hoàn thiện quy hoạch, kế hoạch phát triển toàn diện, phù hợp tiềm năng thế mạnh của tỉnh.
Đồng chí gợi mở, Bạc Liêu nghiên cứu phát triển mạnh điện gió, tạo nguồn năng lượng sạch cho địa phương, cả vùng và đất nước.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 2, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thăm mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính của tập đoàn Việt Úc tại xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình, thăm dự án nhà máy điện gió Bạc Liêu tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, đến thăm tặng quà gia đình cách mạng của tỉnh Bạc Liêu.
Sáng ngày 21 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn công tác Trung ương đã làm việc với tập thể cán bộ chủ chốt tỉnh Cà Mau về tình hình phát triển kinh tế xã hội, công tác xây dựng Đảng năm 2016 và nhiệm vụ trọng tâm năm 2017. Phát biểu tại buổi
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã thăm mô hình nuôi tôm siêu thâm canh trong nhà kính của tập đoàn việt úc tại xã vĩnh thịnh huyện hòa bình thăm dự án nhà máy điện gió bạc liêu
Địa phương cần tập trung phát triển kinh tế biển, đánh bắt xa bờ gắn với bảo vệ an ninh quốc phòng, chủ quyền quốc gia, đồng thời nghiên cứu phát triển mạnh hơn điện gió, điện mặt trời, quan tâm bảo vệ môi trường sinh thái, trồng và bảo vệ rừng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến dâng hương và trồng cây lưu niệm tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Cà Mau.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm công viên văn hóa Mũi Cà Mau thuộc xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, khảo sát kè tạo bãi trồng rừng, lấn biển và trồng cây lưu niệm tại đây.
Tại đất Mũi, đến thăm khu du lịch Khai Long, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nghe báo cáo phương án đầu tư cảng nước sâu Hòn Khoai, dự án điện gió Khai Long.

Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, năm 2016, hoạt động kiểm tra nói chung của Đảng cũng như ngành kiểm tra nói riêng có nhiều đổi mới, đã làm được rất nhiều việc theo đúng chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn được quy định trong điều lệ Đảng, đóng góp quan.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến thăm khu du lịch khai long tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến
Lễ kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa, 20 tháng 2 năm 1947, 20 tháng 2 năm 2000.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, biểu dương những kết quả tỉnh Thanh Hóa đã đạt được trong 70 năm qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh cần ra sức phát huy.
Tinh thần năng động, sáng tạo, tiềm năng, lợi thế của địa phương, huy động và sử dụng có hiệu quả.
Các nguồn lực trong và ngoài tỉnh để phát triển nhanh và bền vững. Chủ tịch nước cũng lưu ý là.
Địa phương có điều kiện tự nhiên phong phú, nằm ở vị trí quan trọng, nơi cửa ngõ giao lưu giữa.
Các tỉnh Bắc Trung Bộ và Bắc Bộ, Thanh Hóa cần huy động các nguồn lực để phát triển nhanh.
Đồng bộ hệ thống kết cấu hạ tầng, tiếp tục chuyển dịch mạnh cơ cấu kinh tế theo hướng tích cực.
Hiện đại, quan tâm thu hút các dự án đầu tư có tính kết nối liên vùng nhằm tạo ra động lực mới.
Cho phát triển kinh tế xã hội.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn công.
Tác Trung ương đến thăm và làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thanh Hóa về tình hình phát triển.
Kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh trên địa bàn. Phát biểu tại buổi làm việc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những thành tựu tỉnh Thanh Hóa đạt được trong những.
Năm qua, để Thanh Hóa sớm đạt được các mục tiêu đã đề ra, Chủ tịch nước đề nghị tỉnh cần bám sát.
Các chủ trương chính sách đã đề ra, khai thác tốt hơn tiềm năng, lợi thế, chú trọng phát triển theo.
Chiều sâu và đẩy mạnh liên kết vùng. Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước cũng lưu ý Thanh Hóa cần.
Tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính, chăm lo công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Các cấp hoạt động hiệu lực, hiệu quả, đội ngũ cán bộ công chức liêm chính, hết lòng, hết sức phục vụ.
Nhân dân. Sáng ngày 23 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua.
Khen thưởng Trung ương đã chủ trì hội nghị đánh giá công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ trọng tâm.
Trong công tác thi đua khen thưởng năm 2017. Cùng dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Ủy ban.
Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, hiện trong cả nước có rất nhiều.
Tấm gương tốt, điển hình tốt nhưng việc tuyên truyền lại chưa làm tốt nên chưa có sức lan tỏa trong nhân dân.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tuyên truyền làm sao để nhân rộng các gương điển hình trong nhân dân.
Nhằm nêu bật cái chân thiện mỹ, để cái chân thiện mỹ cùng đồng hành và tồn tại trong cuộc sống của mỗi cá nhân.
Trong cả nước. Bên cạnh đó, cũng cần phải lên án mạnh mẽ về tham nhũng, tiêu cực nhằm loại bỏ dần những mặt trái của xã hội.
Ngày 24 tháng 2, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra dự án làng Đại học Đà Nẵng.
Và làm việc với tập thể cán bộ, giáo viên, sinh viên. Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Và biểu dương những nỗ lực của Đại học Đà Nẵng trong 20 năm qua. Tuy nhiên, Thủ tướng lưu ý, Đại học Đà Nẵng còn bộc lộ.
Nhiều bất cập và hạn chế như chưa phát huy vị trí đầu tàu trong khu vực miền Trung, chưa phát huy rõ nét trong hệ thống chuyên môn.
Cũng như chưa nâng cao được uy tín và vị thế. Bên cạnh đó, cơ sở vật chất còn rải rác manh mún, trường lớp và máy móc thiết bị.
Còn chậm được đầu tư đổi mới. Thủ tướng khẳng định chính phủ cùng các bộ ngành và địa phương quyết tâm sớm chấm dứt.
Quy hoạch treo 20 năm của dự án làng Đại học Đà Nẵng, Thủ tướng nhấn mạnh Đại học Đà Nẵng nên xung phong, đi đầu trong tự chủ.
Quản trị đại học để nâng cao chất lượng đào tạo, phấn đấu ít nhất có hơn 80% sinh viên tốt nghiệp ra trường có việc làm.
Đồng thời yêu cầu Đại học Đà Nẵng phấn đấu trở thành môi trường giáo dục tiên tiến, hướng đến đẳng cấp ở top 50 đại học nghiên cứu.
Ở châu Á năm 2035. Từ ngày 20 tới ngày 21 tháng 2 tại tòa nhà Quốc hội, phiên họp thứ 7 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã diễn ra.
Tại phiên họp lần này, các thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về nhiều nội dung quan trọng.
Như cho ý kiến về một số vấn đề lớn còn có ý kiến khác nhau giữa hai dự án luật đã được Quốc hội cho ý kiến.
Đó là dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 2015 QH14 và dự án luật thủy lợi.
Ủy ban Thường vụ cũng cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về chế độ và các điều kiện bảo đảm hoạt động của đại biểu Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến về một số nội dung để làm cơ sở cho chính phủ triển khai thực hiện.
Trong đó gồm các danh mục dự án và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án trong kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Cho ý kiến về việc ban hành nghị định của Chính phủ về một số cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh. Cho ý kiến về việc cho phép áp dụng hệ số đặc thù ưu tiên phân bổ vốn ngân sách trung ương.
Để thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2016-2020 đối với các xã trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đoàn đại biểu cấp cao Hội đồng Liên bang, Quốc hội Liên bang.
Liên bang Nga do bà Valentina Matvienko, Chủ tịch Hội đồng Liên bang dẫn đầu.
Đã tới Hà Nội, bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 21 đến ngày 22 tháng 2.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đánh giá cao kết quả hợp tác trong các lĩnh vực giáo dục đào tạo, văn hóa, khoa học công nghệ.
Du lịch, năng lượng và khai thác dầu khí, cũng như kết quả hợp tác giữa các địa phương hai nước. Chủ tịch.
Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Quốc hội Nga đã ủng hộ và nhanh chóng phê duyệt nghị định thư về hợp tác dầu khí.
Tạo điều kiện thuận lợi cho liên doanh Vietso Petro và Rusviet Petro hoạt động.
Đồng thời cảm ơn phía Nga đã tạo điều kiện cho rất nhiều người Việt Nam đã được đào tạo ở Liên bang Soviet trước đây và Liên bang Nga ngày nay.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác, rà soát các văn kiện đã ký kết hoặc chưa ký kết.
Nhưng đã thỏa thuận sớm ban hành văn bản cần thiết nhằm triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á Âu.
Đồng thời giao nhóm nghị sĩ hữu nghị hai nước ra soát và giám sát việc thực hiện các văn bản mà hai bên đã ký và thỏa thuận.
Sáng ngày 22 tháng 2, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga bà Valentina Matvienko đang có chuyến thăm Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng bà Chủ tịch Valentina Matvienko và đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Liên bang Nga sang thăm Việt Nam.
Bày tỏ những ấn tượng tốt đẹp về chuyến thăm chính thức Liên bang Nga, nhất là cuộc hội kiến với bà tại trụ sở Thượng viện Liên bang Nga vào năm hai nghìn một.
Tổng Bí thư khẳng định Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ và nhân dân Việt Nam hết sức coi trọng phát triển quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga.
Coi đó là một trong những hướng ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của mình.
Bà Valentina Matvienko khẳng định Liên bang Nga sẽ làm tất cả những gì có thể để phát triển và mở rộng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Liên bang Nga và Việt Nam ngày càng đi vào chiều sâu.
Chiều ngày 21 tháng 2 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko. Chào mừng.
Bà Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga sang thăm Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị hai bên sớm thống nhất và triển khai danh mục nhiệm vụ ưu tiên trong năm 2019.
Chủ tịch nước cũng đề nghị Quốc hội Nga phát huy vai trò giám sát triển khai thực hiện hiệp định, đồng thời hỗ trợ sớm ban hành các văn bản nội bộ cần thiết cho việc thực thi hiệp định theo quy định của luật pháp Nga.
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko đề nghị hai bên đẩy mạnh hơn nữa trao đổi văn hóa, giao lưu nhân dân, đa dạng hóa hợp tác kinh tế thương mại nhằm khai thác và tận dụng có hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh Kinh tế Á-Âu. Sáng ngày 21 tháng 2, Thủ tướng
chủ tịch hội đồng liên bang nga valentina matvienko đề nghị hai bên đẩy mạnh hơn nữa trao đổi văn hóa giao lưu nhân dân đa dạng hóa hợp tác kinh tế thương mại nhằm khai thác và tận dụng có hiệu quả hiệp định thương mại tự do việt nam liên minh kinh tế thương mại tự do việt nam
chủ tịch hội đồng liên bang nga valentina matvienko đề nghị hai bên đẩy mạnh hơn nữa trao đổi văn hóa giao lưu nhân dân đa dạng hợp tác kinh tế thương mại nhằm khai thác và tận dụng có hiệu quả hiệp định thương mại tự do việt nam
Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Matvienko thăm chính thức Việt Nam, nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi về vấn đề này. Cái điểm đặc biệt của chuyến thăm, chúng ta có thể thấy đây là cái đoàn của Quốc hội Liên bang Nga đầu tiên thăm chính thức Việt Nam.

Chủ tịch Hội đồng Liên bang của Quốc hội Liên bang Nga bà Matvienko thì đã vượt lên cái khuôn khổ của một cái chuyến thăm lễ tân ngoại giao thông thường, mà rõ ràng đây là cái dịp để mà hai bên có thể tìm ra những cái biện pháp để đưa cái quan hệ hai nước.